Thực hiện công điện số 12 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vào hồi 8 giờ ngày hôm nay 30 tháng 9.
Nhà máy thủy điện Hòa Bình đã mở một cửa xả đáy, lưu lượng nước về hồ là 3.330 m ba một giây.
Lưu lượng nước xả qua tổ máy về hạ lưu là 2.150 m ba một giây.
Để chủ động ứng phó bảo đảm an toàn khi nhà máy thủy điện Hòa Bình xả lũ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã yêu cầu các sở ban ngành địa phương thông báo đến người dân.
Các tổ chức có hoạt động trên sông, ven sông, các hoạt động sản xuất kinh doanh.
thời gian xả lũ đập thủy điện Hòa Bình, chủ động các biện pháp phòng tránh bảo đảm an toàn.
Về người và tài sản, đặc biệt là khu sạt lở ở tổ 26 phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình.
Ra soát sẵn sàng phương án ứng phó bảo đảm an toàn hạ du, chuẩn bị các điều kiện về nhân lực.
Và thiết bị cảnh báo người dân để ứng phó khi xả lũ, tuyên truyền phổ biến kiến thức phòng chống thiên tai.
Để tránh thiệt hại cho các phương tiện, công trình xây dựng trên sông, đặc biệt không để người dân tắm sông.
vớt củi khi xả lũ, phối hợp với nhà máy thủy điện Hòa Bình cử các lực lượng không cho người dân tụ tập.
Quay phim chụp ảnh tại khu vực cửa xả.